Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ngài Đại sứ Maroc tại Việt Nam, Đại sứ Maroc Azadine Fahen và Đại sứ Timor-Leste bà Pacos Ela Barreto de Santos nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài đại sứ nhận nhiệm vụ tại Việt Nam trong nhiệm kỳ này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng ngài đại sứ sẽ đóng góp vào mối quan hệ hai nước ngày càng tốt đẹp hơn.
Việt Nam đánh giá cao và chúc mừng thành tiệu phát triển của Maroc trong thời gian qua.
Trong đó có lĩnh vực năng lượng tái tạo, năng lượng mặt trời, phát triển du lịch.
Thủ tướng mong muốn hai nước đẩy mạnh hợp tác hơn nữa trong lĩnh vực kinh tế, chính trị, ngoại giao, thương mại và đầu tư.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao các ý kiến và hoạt động của ngài đại sứ.
Trong đó có việc tổ chức hội thảo để tăng cường hiểu biết quan hệ hai nước, là cơ sở để thúc đẩy quan hệ hai nước tốt đẹp hơn nữa trong tương lai.
Thủ tướng mong muốn trong nhiệm kỳ này của ngài đại sứ, kim ngạch thương mại và đầu tư hai nước sẽ có bước tăng trưởng vượt bậc.
Hiện kim ngạch thương mại hai bên là 156 triệu đô la Mỹ, chưa tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Ngài Đại sứ Maroc cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp và cho biết mong muốn được tiếp kiến Thủ tướng để bày tỏ thiện chí thúc đẩy hợp tác toàn diện giữa Maroc và Việt Nam.
Nhất là trong bối cảnh hai nước đang tiến tới kỷ niệm 56 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Ngài đại sứ cho rằng Việt Nam là cửa ngõ quan trọng để vào thị trường Đông Nam Á và Maroc cũng là cửa ngõ vào thị trường Bắc Phi.
Thời gian qua, Việt Nam và Maroc đã ủng hộ nhau tích cực trên các diễn đàn quốc tế, đã ký kết nhiều hiệp định hợp tác song phương.
Ngài đại sứ cũng đã thông báo với Thủ tướng là đang phối hợp với Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Tổ chức một hội thảo về quan hệ truyền thống, lịch sử hợp tác giữa hai nước nhằm thúc đẩy hiểu biết về lịch sử quan hệ hai nước.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Timor Leste bà Pascoela Barreto de Santos nhân dịp nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Chúc mừng bà Pascoela Barreto de Santos nhận nhiệm vụ đại sứ Timor Leste tại Việt Nam.
Trong bối cảnh quan hệ hai nước đang trên đà phát triển tốt đẹp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng.
Trong nhiệm kỳ của mình, bà đại sứ sẽ có nhiều đóng góp quan trọng nhằm thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước về mọi mặt.
Nhất là kinh tế thương mại hiện còn đang ở mức khiêm tốn.
Chưa tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Việt Nam hoan nghênh các doanh nghiệp Timor Leste đến Việt Nam tìm kiếm cơ hội hợp tác ở Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Timor Leste kinh doanh thuận lợi và thành công tại Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn Timor Leste hoàn tất thủ tục để hiệp định thương mại song phương giữa hai nước sớm có hiệu lực.
Tạo nền tảng quan trọng tăng cường quan hệ hợp tác, đồng thời là điều kiện quan trọng để hai nước tiến tới ký kết nhiều hiệp định hợp tác trong các lĩnh vực khác trong thời gian tới.
Đại sứ Pascuala Barreto de Santos trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Đồng thời bày tỏ tình cảm và ấn tượng tốt đẹp về đất nước và con người Việt Nam.
Bà Pascuala Barreto de Santos đánh giá cao hoạt động đầu tư của doanh nghiệp Việt Nam tại Timor Leste.
Nhất là chương trình đầu tư trong lĩnh vực thông tin.
Truyền thông của tập đoàn Viettel thời gian qua đã hỗ trợ người dân Timor tiếp cận với thông tin trong nước và quốc tế.
Bà đại sứ cũng mong muốn chính phủ Việt Nam khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi để ngày càng có nhiều hơn các doanh nghiệp Việt Nam sang đầu tư sản xuất kinh doanh tại Timor Leste.
Nhất là trong các lĩnh vực đào tạo, chuyển giao, phát triển công nghệ thông tin để nâng cao sức cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Bà đại sứ khẳng định sẽ nỗ lực hết sức mình đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Timor Leste và Việt Nam.